Sáng ngày 19 tháng 4, đoàn công tác số 3 của Ban chỉ đạo đề án tổng kết 10 năm thực hiện kết luận số 62 của Bộ Chính trị khóa 10.
Về tiếp tục đổi mới nội dung, phương thức hoạt động của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các đoàn thể chính trị xã hội.
Do đồng chí Hầu A Lềnh, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch, Tổng thư ký Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Phó trưởng ban chỉ đạo làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc tại tỉnh Yên Bái.
Tại buổi làm việc, các thành viên Ban Chỉ đạo Trung ương quan tâm đề nghị tỉnh Yên Bái làm rõ thêm một số vấn đề.
Vai trò của cấp ủy Đảng, chính quyền trong công tác tổ chức quán triệt, triển khai thực hiện kết luận 62 của Bộ Chính trị.
Đồng thời mong muốn địa phương chia sẻ những bài học kinh nghiệm trong việc tuyên truyền, vận động và triển khai thực hiện các chính sách đối với đồng bào dân tộc, tôn giáo.
Phát biểu tại buổi làm việc, đoàn công tác của Ban chỉ đạo cũng ghi nhận và đánh giá.

Chính quyền tỉnh Yên Bái đã triển khai thực hiện nghiêm túc kết luận 62 của Bộ Chính trị đã thực sự mang lại hiệu quả.
Chất lượng hoạt động của Mặt trận Tổ quốc và các tổ chức đoàn thể chính trị xã hội đã có nhiều đổi mới nội dung.
Phương thức hoạt động đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong thời kỳ mới.
Qua cuộc kiểm tra này, đoàn sẽ tiếp thu và ghi nhận những ý kiến, kiến nghị của địa phương.
Đồng thời sẽ rút ra được những bài học kinh nghiệm, cách làm hay, sáng tạo và hiệu quả ở cơ sở.
Để từ đó tham mưu cho Bộ Chính trị tổng kết đánh giá sâu sắc kết quả 10 năm thực hiện kết luận số 62 của Bộ Chính trị trong thời gian tới.